ô nhiễm không khí của chúng ta có ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe con người
Mà nhất là trong vấn đề ảnh hưởng đến tai mũi họng ạ?
Chúng ta biết là từ khi chúng ta được sinh ra thì liên tục chúng ta phải hít thở.
Hàng ngày, hàng giờ.
Và cái lượng không khí mà chúng ta đưa vào trong cơ thể.
Để tham gia vào quá trình hô hấp rất là lớn.
Thì nếu chất lượng không khí không tốt thì cơ thể chúng ta sẽ chịu một cái gánh nặng.
Ảnh hưởng đến rất nhiều đến cái tình trạng sức khỏe của chúng ta.
Và đặc biệt đối với tai mũi họng là cái cửa ngõ đầu tiên của cái đường thở.
Và sẽ phải chịu cái gánh nặng đầu tiên là đối với lại cái ô nhiễm.
Và chúng ta biết là toàn bộ đường thở thì được cấu trúc bằng một cái lớp niêm mạc.
Người ta gọi là lớp niêm mạc trụ giả tầng có lông chuyển.
Thế và cái chức năng của cái lớp niêm mạc này có tác dụng là.
Ngoài cái tác dụng là làm ấm, làm ẩm thì nó có tác dụng là lọc bớt cái không khí.
Để giúp cho không khí đưa vào phổi.
Thì sẽ trong lành hơn.
Đảm bảo cái độ ẩm cũng như là ấm.
Thì để cho quá trình hô hấp được tốt hơn.
Tuy nhiên rằng là khi mà không khí, chất lượng không khí không tốt, nó bị ô nhiễm này.
Thì cơ thể nó sẽ chịu gánh nặng.
Và nếu như cái sự bảo vệ của cơ thể, của cái đường hô hấp.
Và đường niêm mạc đấy không tốt.
Thì cái ô nhiễm ấy nó sẽ đi sâu vào trong phổi.
Và nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cái chuyển hóa của cơ thể.
Và gây ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Dạ vâng ạ.
Rõ ràng.
Chúng ta thấy là chỉ mỗi cái từ là ô nhiễm thôi.
Thì chúng ta đã thấy.